Trong khuôn khổ chương trình dự hội nghị cấp cao kỷ niệm ASEAN Ấn Độ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp công ty Verdoy.
Tập đoàn Larsen Toubro và giám đốc điều hành Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Ấn Độ.
Tiếp chủ tịch công ty Vidoi, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao hoạt động của công ty tại Việt Nam và cho biết.
Chính phủ Việt Nam ủng hộ và tiếp tục hợp tác, phối hợp chặt chẽ với phía Ấn Độ để triển khai hiệu quả các dự án.
Ngôi làng thông minh của Vidoi, tại Việt Nam, Vidoi đang triển khai dự án Smart Village, ngôi làng thông minh.
Bao gồm các dịch vụ và gói giải pháp về giáo dục từ xa, y tế từ xa, phát triển nguồn nhân lực.
helpdesk điện tử, nông nghiệp công nghệ cao, nước, ATM.
Cũng trong chiều ngày 24 tháng 1, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp giám đốc điều hành tập đoàn Larsen Toubro.
Tập đoàn đa quốc gia hoạt động trong các lĩnh vực năng lượng, quốc phòng, công nghệ, xây dựng, công nghiệp chế tạo, tài chính.
Tiếp giám đốc điều hành Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Ấn Độ ONGC.